hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên. Cụ thể, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng ban An toàn giao thông tỉnh Bắc Ninh yêu cầu công an tỉnh chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương điều tra, xác minh vụ việc và thông tin kịp thời tới các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong trường hợp kết quả điều tra đúng như báo chí phản ánh, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị xử lý nghiêm đối tượng vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan chức năng của tỉnh tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên anh Nguyễn Hải Sơn vì đã có hành động cứu giúp người bị tai nạn giao thông.